Kết quả thăm dò do Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Toàn Nga thực hiện được công bố vào ngày hôm qua cho thấy.
Mức độ tín nhiệm của Tổng thống Vladimir Putin trong công chúng Nga vẫn được duy trì ở mức cao, đạt 80%.
Khi được hỏi về lòng tin đối với Tổng thống Putin, 80% số người được hỏi trả lời là có.
Không thay đổi so với kết quả khảo sát tuần trước.
Tuy nhiên, tỷ lệ tán thành cách điều hành chính phủ của ông Putin sụt nhẹ 0,2 điểm phần trăm xuống còn 76.
Xét theo tỷ lệ ủng hộ các đảng, Đảng nước Nga Thống nhất cầm quyền nhận được sự ủng hộ của 38,8% số người được hỏi.
Giảm 0,4 điểm phần trăm, trong khi các đảng khác đều ghi nhận tỷ lệ ủng hộ ở mức tương đương hoặc dưới 10,3.
Cuộc khảo sát được tiến hành từ ngày 27 tháng 2 đến ngày 5 tháng 3 với sự tham gia của 1.600 người từ 16 tuổi trở lên.